Căn cứ thực tế diễn biến dịch covid mười chín và công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Các tỉnh Vĩnh Long, Sóc Trăng đã quyết định nới lỏng giãn cách xã hội từ giờ ngày 16 tháng 9.
Cụ thể, Vĩnh Long quyết định từ giờ ngày 16 tháng 9 sẽ thực hiện nới lỏng giãn cách xã hội.
Tại các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, các dịch vụ ăn uống bán mang về nội bộ vùng xanh được di chuyển để sản xuất kinh doanh.
Người dân được cấp phiếu đi chợ hai lần một tuần.
Hoạt động vận chuyển hành khách bằng phương tiện thủy bộ tiếp tục được tạm dừng.
Người dân từ vùng dịch trở về vẫn thực hiện cách ly 14 ngày.
Tiếp tục duy trì hạn chế giờ ra đường từ 19 h hôm trước đến 4 h sáng ngày hôm sau.
Riêng đối với các khu vực khóm 4 phường 3 thành phố Vĩnh Long, xã Ngãi Tứ, huyện Tam Bình.
Và xã Hiếu Nhơn, huyện Vũng Liêm vẫn còn ca mắc covid 19 trong cộng đồng.
Nên thực hiện chỉ thị 16 đến hết ngày 21 tháng 9. Với Sóc Trăng, đến ngày 15 tháng 9 toàn tỉnh không còn có.
Với Sóc Trăng, tính đến ngày 15 tháng 9, toàn tỉnh không còn xã có mức nguy cơ rất cao ở vùng đỏ.
Hai xã có mức nguy cơ cao ở vùng cam và 4 xã có mức nguy cơ vùng vàng.
Và 103 xã có mức bình thường mới vùng xanh.
Công tác phòng chống dịch trên địa bàn đã đạt được hiệu quả tích cực.
Đồng thời, dịch bệnh đã được khống chế.
Sóc Trăng là địa phương được xếp vào nhóm 1 về chống dịch, nhóm đang kiểm soát tốt dịch bệnh.
Từ 0 giờ ngày 16 tháng 9, tỉnh Sóc Trăng sẽ triển khai phương án phòng chống dịch.
Và phục hồi sản xuất kinh doanh theo trạng thái bình thường mới.
Và áp dụng các biện pháp phòng chống dịch bắt buộc theo mức độ nguy cơ.
Tại các xã phường thị trấn trên địa bàn tỉnh.